Yếu sinh lý là một trong những vấn đề phổ biến trong lĩnh vực nam khoa, xuất hiện ở nhiều độ tuổi và mang theo nhiều nguy cơ ảnh hưởng đến cuộc sống tình dục và hạnh phúc của các cặp vợ chồng.
Nếu không được xử lý kịp thời và hiệu quả, tình trạng này có thể dẫn đến hiếm muộn hoặc thậm chí là vô sinh, tác động đáng kể đến khả năng sinh sản ở nam giới.
Yếu sinh lý ở nam giới là tình trạng bệnh nam khoa ngày càng phổ biến ở các cánh mày râu.
Bệnh không tác động trực tiếp đến sức khỏe, nhưng ảnh hưởng nhiều đến đời sống sinh lý của người mắc.
Bệnh đặc trưng với các triệu chứng gây rối loạn các chức năng tình dục, khiến nam giới suy giảm ham muốn và một số biểu hiện khác.
Dựa theo đặc tính của nhiều loại mà có thể phân chia yếu sinh lý nam thành các dạng bệnh chính sau: xuất tinh sớm hoặc muộn.
Rối loạn sinh lý do nhiều nguyên nhân có thể ảnh hưởng đến khả năng xuất tinh của người mắc, gây xuất tinh sớm hoặc muộn.
Xuất tinh sớm là tình trạng cái mày râu phóng tinh quá sớm, thời gian yêu chỉ vỏn vẹn vài phút kể từ khi bắt đầu giao hợp.
Ngược lại, xuất tinh muộn hay còn gọi là ức chế xuất tinh, là tình trạng không thể đạt được cực khoái khi quan hệ do không phóng tinh hoặc phóng tinh quá chậm.
Rối loạn cương dương.
Dạng bệnh đặc trưng với tình trạng khó cương cứng hoặc không thể duy trì khả năng cương cứng khi tiến hành giao hợp.
Rối loạn cương dương kéo dài lâu ngày dẫn tới suy giảm về ham muốn tình dục. Rối loạn cương dương kéo dài lâu ngày dẫn tới suy giảm về ham muốn tình dục, thậm chí hoàn toàn không còn ham muốn.
Xuất tinh ngược. Dạng bệnh này là tình trạng lượng tinh dịch phóng ra di chuyển ngược về phía bàng quang.
Nguyên nhân của dạng bệnh này được cho là liên quan đến việc lạm dụng không đúng cách một số loại thuốc tây và tương đối nguy hiểm.
Yếu sinh lý có thể bị ở mọi độ tuổi, mọi đối tượng, cả nam và nữ.
Tuy nhiên, mức độ phổ biến, các biểu hiện bệnh ở nam giới rõ ràng hơn.
Do đó, khi nhắc đến bệnh lý này, đối tượng thường được quan tâm hàng đầu là các cánh mày râu.
Yếu sinh lý có thể gây ra bởi nhiều loại nguyên nhân khác nhau.
Nguyên nhân nội sinh hoặc các nhóm nguyên nhân tác động từ bên ngoài.
Trong đó, nguyên nhân do chính bản thân người mắc là chủ yếu, chiếm đến 70% tỷ lệ các ca bệnh.
Yếu sinh lý xuất phát từ nhiều nguyên nhân như tuổi tác, thói quen sinh hoạt không lành mạnh, đặc thù công việc, bệnh lý.
Tâm lý thường xuyên căng thẳng và chế độ dinh dưỡng nghèo nàn, không cân đối.
Trong đó, chế độ ăn uống hàng ngày có ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cũng như khả năng sinh lý của quý.
Ông, một chế độ ăn uống khoa học, ngoài cân đối bốn nhóm dưỡng chất quan trọng, bột đường, đạm, béo, vitamin và khoáng chất.
Thì cần ưu tiên các dưỡng chất có lợi cho sinh lý nam, giúp cải thiện tuần hoàn máu, tăng cường ham muốn tình dục và khả năng cương của cậu nhỏ.
Thay vì các bữa ăn lấp đầy dạ dày thì nên sử dụng các thực phẩm có tuyển chọn, giúp tối ưu hóa khả năng sinh lý của cơ thể.
Điều này không chỉ hỗ trợ giải quyết trục trặc sinh lý ở nam giới mà còn giúp tăng cường sinh lực tổng thể, phòng ngừa các bệnh lý có thể xảy đến như béo phì, tim mạch, huyết áp cao.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trần Thành, Phó trưởng khoa tiết niệu Nam học, Bệnh viện 198 để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Wow, 155 triệu đúng là một con số rất là ấn tượng và bác sĩ Trần Thành cũng không thể tưởng tượng được nó nhiều như vậy. Thì trên cái thực tế khám lâm sàng của bác sĩ tại phòng khám cũng như tại bệnh viện nơi bác sĩ đang công tác thì đúng là cái câu hỏi về chế độ ăn uống, dinh dưỡng không chỉ cho các bệnh lý nam khoa và các bệnh lý khác ngày nay đang rất phổ biến trong rất là nhiều những cái bệnh nhân. Có thể nói thì ăn uống là một nhu cầu rất là cơ bản. Ngày xưa nó là nhu cầu tối thiểu, ăn làm sao cho no, nhưng bây giờ ăn làm sao cho ngon, ăn làm sao cho